Ngày 3 tháng 6 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo nhà nước về xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh.
Chủ trì hội nghị đánh giá kết quả xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các thành viên ban chỉ đạo, lãnh đạo một số bộ ngành.
Theo báo cáo của cơ quan thường trực Ban chỉ đạo, thời gian qua, năng lực công nghiệp quốc phòng an ninh đã được phát triển cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Tỷ lệ các dây chuyền thiết bị công nghệ hiện đại và khả năng sản xuất, sửa chữa, cải tiến hiện đại hóa vũ khí, trang thiết bị kỹ thuật được nâng cao.
Đáp ứng một phần nhu cầu sản xuất vũ khí, trang bị kỹ thuật cho lực lượng vũ trang, giảm nhập khẩu, tiết kiệm ngân sách nhà nước.
Năng lực sản xuất sửa chữa các sản phẩm công nghiệp quốc phòng, an ninh, nhất là đóng tàu quân sự, điện tử viễn thông phát triển mạnh.
Công tác nghiên cứu khoa học công nghệ quân sự bước đầu gắn kết chặt chẽ với sản xuất, tập trung vào các sản phẩm công nghệ cao.
Nhiều sản phẩm nghiên cứu phát triển đã được trang bị cho quân đội và công an.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Và sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành liên quan trong triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Thủ tướng khẳng định xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh là nhiệm vụ quan trọng có ý nghĩa cấp bách.
Là nhiệm vụ chiến lược lâu dài, là trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân mà nòng cốt là Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.